Rằng đây là hoạt động mê tín dị đoan trên mạng xã hội, nhà nghiên cứu văn hóa Nguyễn Hùng Vĩ cho rằng bói toán là hành vi mê tín dị đoan và mọi người không nên mất tiền vào những việc như thế này. Đồng quan điểm, nhà nghiên cứu văn hóa Lê Quý Đức cũng nhấn mạnh, nếu những người tự xưng là cô đồng dùng mạng xã hội để lan truyền, quảng bá hiện tượng mê tín dị đoan thì cần bị xử lý theo quy định của pháp luật. Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ ý kiến của mình. Rất nhiều người tiền mất tật mang, bao nhiêu gia đình tan nát vì những chiêu trò kiểu này.
Nhà nước nên có những khuyến cáo, phát ngôn chính thống và chế tài xử phạt.
Kể cả những người đi xem, đi truyền bá, quảng cáo mê tín dị đoan, buôn thần, bán thánh.
Cô đồng, bà cốt, mê tín dị đoan đã được nhà nước dẹp bỏ rất tốt trong một thời gian dài trước đây.
Không hiểu vì sao lại trỗi dậy cái mê tín dị đoan này.
Không hiểu nổi khi thế hệ trẻ ngày nay được học cao, tiếp xúc với nhiều công nghệ.
Tiên tiến nhưng vẫn tín những điều nhảm nhí.
Vào ngày 8 tháng 2 vừa qua, lực lượng chức năng thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cho biết.
Đang tiến hành xác minh làm rõ vụ việc này.
Trường hợp nếu có các vi phạm sẽ xử lý theo các quy định của pháp luật.
Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có yêu cầu cơ quan chức năng.
Tại địa phương khẩn trương có báo cáo về vụ việc.
Cục Phát thanh Truyền hình, Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin Truyền thông cho biết.
Sẽ làm việc với các nền tảng xuyên biên giới như TikTok, Facebook.
Ngăn chặn, gỡ bỏ những video, clip có nội dung vi phạm pháp luật.
Liên quan đến bói toán, mê tín dị đoan của người tự nhận là cô đồng tại Hải Dương.
Các biện pháp này hiện đang nhận được nhiều sự đồng tình từ phía cư dân mạng.
Những video nhảm nhí này cơ quan chức năng cần phải nhanh chóng xử lý.
Gỡ bỏ trên mạng xã hội.
Tránh ảnh hưởng xấu đến giới trẻ.
Mê tín dị đoan làm cho xã hội phức tạp, đề nghị xử lý nghiêm.
Rất mong pháp luật phải xử những kẻ lợi dụng mê tín dị đoan.
Ngăn chặn, loại bỏ các thông tin cổ suý mê tín dị đoan kịp thời.
Theo quy định của pháp luật, hành vi tổ chức hoạt động mê tín dị đoan sẽ bị xử phạt.
Với mức phạt là phạt tiền từ 15 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Thậm chí có thể sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự về tội này.
Hành vi lợi dụng tín ngưỡng, tôn giáo để truyền bá mê tín dị đoan.
Kinh doanh tâm linh cần phải được lên án và người dùng mạng xã hội.
Hãy là những người tỉnh táo nhất, phòng tránh các thông tin giả.
Tin sai sự thật nhằm góp phần xây dựng môi trường mạng an toàn, lành mạnh tại Việt Nam.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung được đề cập trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.